Người Tày Nùng đã sáng tạo cho riêng mình những làn điệu dân ca đặc sắc.
Đó là những bài hát giản dị nhưng đầy ý nghĩa, được hình thành từ sớm.
Trong quá trình sinh hoạt và lao động sản xuất như hát lượn, phong slư, sli, phối pác, hát nàng hai.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu.
Về một trong những làn điệu dân ca nổi bật nhất của người Tày.
Một kho vốn cổ khá đổ sộ và đã tồn tại trong đời sống người dân tộc này từ hàng trăm năm nay.
Người Tày Nùng có mặt ở Việt Nam từ rất sớm và sinh sống chủ yếu ở các vùng ven thung lũng.
Trên núi thấp thuộc các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Cạn, Thái Nguyên.
Cuộc sống vẫn chủ yếu dựa vào nền nông nghiệp lúa nước.
Những làn điệu dân ca của người Tày và người Nùng cũng hình thành từ chính trong khoảng thời gian lao động ấy.
Nó xuất hiện sớm hơn so với nhiều dân tộc khác ở Việt Nam.
Ban đầu là lời ứng đối cho vui trong quá trình làm việc.
Lâu dần, những bài hát trở thành làn điệu đặc trưng của dân tộc.
Người ta cũng chia những bài dân ca này thành nhiều làn điệu khác nhau với thể thức hát và nội dung khác nhau.
Trong đó có một làn điệu dân ca danh tiếng, lâu đời, đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Đó là làn điệu lượn, một thể dân ca mượt mà và vô cùng duyên dáng.
Bao gồm cả hát then, hát lư, hát nàng hai.
Hiểu theo nghĩa hẹp, lượn chỉ là một bộ phận những bài hát giao duyên đối đáp của người Tày Nùng.
Lượn có hai loại cơ bản là lượn cọi và lượn slương.
Ở đây thì các làn điệu dân ca của các dân tộc Tày Nùng thì nó đóng vai trò rất là quan trọng.
Thứ nhất là về nó về mặt đời sống tinh thần, nghĩa là các làn điệu này chủ yếu là về ca ngợi quê hương.
Về tình yêu đôi lứa, ví dụ như rồi về lao động sản xuất, rồi một số lời khuyên dạy của các cụ.
Cũng như các thế hệ đi trước cho các thế hệ sau và cho con cháu.
Các làn điệu này thì nó rất là đa dạng.
Đối với riêng làn điệu lượn Sương thì là chủ yếu là về hát giao duyên.
Ca ngợi tình yêu đôi lứa này có thể là trong những lời đấy là những lời hẹn hò của các đôi trai gái là hẹn hò giao duyên với nhau.
Không gian vừa gần gũi và khoáng đặt đã mang đến một sức sống bền bỉ cho thể hát mang nhiều tính ngẫu hứng này.
Cho đến tận ngày nay, dù không còn được phổ biến như trước.
Nhưng người Tày Nùng.
Nơi đây vẫn có thể nghe những tiếng hát ngân nga trên mỗi cánh đồng.
Những người phụ nữ đi làm lúa, làm ngô, tay thoăn thoắt cuốc, miệng vẫn ngân nga vài câu hát lượn.
Cuộc sống vì thế mà nhẹ nhàng.
Tình yêu cũng đến từ buổi đầu gặp gỡ và cùng nhau ngân nga những câu lượn như thế.

Các bài hát đều ứng khẩu hoặc nhập tâm chứ không có người dẫn như lượn cọi.
Đây là hình thức giao duyên đặc trưng, phổ biến của bà con dân tộc nơi đây.
Loại dân ca này có giai điệu vang xa, tha thiết, lay động lòng người, gợi cảm giác bâng khuâng, thương nhớ.
Ngôn ngữ của lượn Slương rất tinh tế, nhẹ nhàng mà sâu lắng.
Khi cất lên thành giai điệu thì lời ca bay bổng diệu kỳ.
Cuốn hút người nghe, kẻ hát.
Giai điệu lượn sờ lương êm ái, dung dị, ngọt ngào.
Cảnh sắc núi rừng quê hương và lòng người da diết yêu thương.
Đậm đà bản sắc văn hóa dân tộc.
Bằng lối so sánh ví von kết hợp với tả thực.
Lượn Sờ Lương đã chinh phục được đông đảo công chúng.
Thể lượn sờ lương khai sơ.
Thể do các văn nhân sáng tác và truyền bá cho mọi người.
Về sau, thể theo giai điệu và tùy theo từng hoàn cảnh.
Người dân tự chọn lời và ứng tác nhanh.
Những bài hát lượn sau này được mọi người sáng tác.
Theo cả lời tiếng Tày và tiếng Kinh.
Để mọi người dễ học, dễ nhớ, đặc biệt là thế hệ con cháu.
Khi mà dạy các làn điệu cho các bạn trẻ.
Thì là cô thấy một cái khó khăn là cái phát âm ấy là nó không được chuẩn.
Mà các làn điệu thì chủ yếu là những cái làn điệu nào mà hát dễ.
Thì là các cháu tiếp thu nhanh.
Còn như là làn điệu lượn sương với lại si này là hát rất là khó.
Người nào cũng phải là nhiệt tình và say mê thì mới có thể hát được.
Đúng như tên gọi, lượn sờ lương là lượn thương.
Có nội dung chủ yếu để bộc bạch niềm thương nhớ.
Đó là nỗi buồn, nỗi đau cách biệt do cảnh ngộ.
Và một niềm ao ước mong mỏi về sự sum họp.
Không giống như những điệu dân ca giao duyên của nhiều dân tộc khác.
lượn sơ lương mang đậm tính bộc bạch nhớ thương

điều này khiến các bạn thương nhớ thương

Điều này khiến cho những làn điệu lượn Sờ Lương.
Nghiêng về phía diễn tả một tình yêu đã sâu nặng.
Hơn là một tình yêu mới chớm nở.
Nội dung của lời bài hát cũng mang đậm sắc màu độc thoại.
Hơn là ngôn ngữ đối thoại.
Bởi vậy, bài hát thường chia thành các đoạn của nam và nữ.
Hát để bày tỏ nỗi buồn trong lòng mình.
Bởi sự mộc mạc nhưng thấm tình của những câu lượn lương.
Nên đã có một thời.
Tiếng lượn ngập tràn các bản làng, đồi núi.
Hòa vào tâm hồn, huyết mạch của đồng bào.
Trong tất cả các thể hát dân ca.
Lượn Sờ Lương thực sự là một thể hát khó với hầu hết mọi người.
Chỉ có một vài người nghệ nhân lớn tuổi trong bản.
Được học, được nghe từ nhỏ.
Đến giờ vẫn còn nhớ là có thể hát được.
Cái khó của lượn sờ lương là ở giai điệu.
Cách lên cao.
Ngân nga câu từ.
Nhưng cái hay của nó cũng chính là ở đó.
Lượn Sờ Lương cũng như các thể lượn khác có thể hát chủ yếu trong nhà.
Thu hút đông đảo bà con, cô bác trong làng đến lắng nghe.
Trước sự động viên khích lệ của người già.
Và sự giúp đỡ tận tình của nghệ nhân.
Người hát say sưa, đắm mình trong dẫn lượn.
Các cuộc lượn.
Luôn.
Trở nên hấp dẫn với tất thảy mọi người.
Chính nhờ những buổi tập như thế này.
Làn điệu lượn Sờ Lương đang dần sống lại trong mỗi bản làng.
Đó là niềm vui, cũng là niềm động lực cho em cố gắng học tập khi xa nhà.
Với Duyên, khi hát lên những câu then, câu lượn, em như được sống giữa đất trời Cao Bằng quê hương, vơi đi nỗi nhớ gia đình.
Nhiều mảng nó cũng năng động nhưng mà em vẫn thấy thích truyền thống văn hóa của dân tộc mình hơn nên em muốn lưu giữ và bảo tồn.
Đồng bào Tày quan niệm, đời người Tày không biết then, như chim không tiếng hót, như cây xanh không hoa lá, như cá không suối sông.
Then là cầu nối giữa thế giới tâm linh với con người, giữa trời cao với sự sống dưới mặt đất.
Bởi vậy.
Ước mong của bà Nhàn là muốn thật nhiều người biết hát và yêu mến những làn điệu then nói riêng và những bài dân ca của dân tộc mình nói chung.
Đó là sợi dây tình, dây nghĩa gắn bó mọi người với nhau để cùng sống yên vui, giữ gìn nếp nhà, nếp bản.
Do đó, chính quyền các địa phương và các cơ quan chức năng cần đầu tư có chương trình kế hoạch cụ thể.
Tiếp tục phát huy vai trò của các nghệ nhân trong bảo tồn di sản văn hóa, góp phần để văn hóa truyền thống các dân tộc sống mãi trong nhân dân. Thưa quý vị và các bạn,
đó là sự dây tình dây nghĩa gắn bó mọi người với nhau để cùng sống yên vui giữ gìn nếp nhà nếp bàn
Món ăn này. Món thạch đen được chiết khấu từ cây thạch đen, còn gọi là cây xương sáo hay lương phấn thảo, được trồng nhiều ở Cao Bằng, đặc biệt là huyện Thạch An.
Lá thạch đen có vị ngọt, tính mát, có tác dụng giải nhiệt, giúp hạ huyết áp, trị cảm mạo, đau khớp, mát gan, hỗ trợ người bị tiểu đường, chống lão hóa.
Cách làm thạch đen.
Khá đơn giản nhưng đòi hỏi phải nắm chắc các kỹ thuật trong từng công đoạn.
Đầu tiên, người ta rửa sạch cành lá cây thạch khô, cho vào nồi nấu nhừ, bắc ra để nguội, đổ nước vào túi vải sạch, vắt lọc lấy nước, bỏ bã, rồi cho vào đun đến lúc sôi hỗn hợp này.
Khi nồi nước sôi, phải nhanh chóng cho hỗn hợp bột năng vào.
Công đoạn này cần khéo léo và nhanh tay.
Bột phải đổ thật nhanh, đồng thời phải có người ngoáy cho hỗn hợp tan đều.
Nếu ngoáy không đều tay, bột sẽ bị vón cục và cháy nồi.
Sau khi đổ thạch ra khay mới đổ đường theo tỷ lệ phù hợp cho vừa ăn.